Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc đã triệu tập 4 thanh thiếu niên lên cơ quan công an để làm việc về hành vi ném đá vào các phương tiện.
Khi đang đi trên tuyến đường cao tốc Hà Nội Lào Cai qua địa phận huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nhóm thanh thiếu niên này gồm Lê Tiến Thịnh, Lê Trường Giang, Nguyễn Đình Dũng, Kim Thành Tùng đang là học sinh cấp 2 trên địa bàn huyện Tam Dương.
Nhóm này khai nhận do đang được nghỉ hè, có nhiều thời gian rảnh rỗi nên đã vào các trang mạng xã hội để xem các video rồi bắt chước và rủ các bạn làm theo.
Đây cũng là lần thứ 6 nhóm thanh thiếu niên này thực hiện hành vi ném đá vào các phương tiện trên tuyến đường cao tốc Nội Bài - Lào Cai.